Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là chương trình thời sự 45 phút chiều của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Thủ tướng dự hội nghị công bố quy hoạch tỉnh Tây Ninh.
thời kỳ 2021 đến 2030, tổng duyệt lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đó là một số thông tin đáng chú ý sẽ có trong chương trình thời sự chiều nay.
Thủ tướng Chính phủ dự hội nghị công bố quy hoạch tỉnh Tây Ninh.
Thời kỳ 2021-2030. Tổng duyệt lễ kỷ niệm 70 năm.
thưa quý vị tăng tốc đột phá tiên phòng liên kết chặt chẽ
Tăng tốc, đột phá, tiên phong, liên kết chặt chẽ.
Thực chất và hiệu quả là các yếu tố vùng Đông Nam Bộ cần thực hiện.
Để khu vực này tiếp tục phát huy vai trò thành đồng Tổ quốc về phát triển kinh tế xã hội.
Đó là yêu cầu của Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Hội đồng điều phối vùng Đông Nam Bộ.
Tại hội nghị lần thứ ba của hội đồng.
Sự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, lãnh đạo 6 tỉnh thành phố vùng Đông Nam Bộ.
Gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, Tây Ninh, các chuyên gia và nhà khoa học.
Quy hoạch vùng Đông Nam Bộ thời kỳ từ năm 2021 đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Bao gồm toàn bộ ranh giới hành chính của thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Phước và Tây Ninh.
Quy hoạch xác định xây dựng Đông Nam Bộ trở thành vùng văn minh, hiện đại, phát triển năng động.
Là trung tâm hàng đầu của cả nước và khu vực.
Đông Nam Á về kinh tế, tài chính, giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số.
Đồng thời giữ vai trò quan trọng trong liên kết và thúc đẩy phát triển các vùng khác.
Cũng như đi đầu trong thực hiện các mục tiêu phát triển của đất nước và hội nhập quốc tế.
Vùng Đông Nam Bộ sẽ đổi mới mô hình tăng trưởng gắn với cơ cấu lại kinh tế vùng theo hướng hiện đại.
Huy động tối đa nguồn lực phát triển, kết hợp hài hòa giữa nội lực với ngoại lực.
Cùng đó, lấy kinh tế số, kinh tế chia sẻ, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn là trọng tâm và động lực phát triển.
Chú trọng phát triển kinh tế ban đêm.
Ưu tiên phát triển các ngành công nghiệp công nghệ cao, các ngành dịch vụ chất lượng cao ngang tầm khu vực và thế giới.
Có vị thế vững chắc trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Đổi mới tư duy và tầm nhìn phát triển, tạo các cơ chế chính sách vượt trội, cạnh tranh quốc tế cao.
Để hình thành không gian phát triển và động lực tăng trưởng mới.
Đáng chú ý, quy hoạch đặt ra yêu cầu phải phát huy tối đa nhân tố con người.
Tạo môi trường sống tốt nhất để thu hút nhân tài, chuyên gia, nhà khoa học.
Nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao, trí tuệ trẻ đến sinh sống và làm việc.
Các đại biểu đã thảo luận các báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư về triển khai quy hoạch.
Sơ kết một năm thực hiện nghị quyết số 24 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội vùng Đông Nam Bộ.
Và chương trình hành động của chính phủ, thực hiện nghị quyết số 24 của Bộ Chính trị.
Tình hình triển khai các hoạt động của Hội đồng điều phối vùng Đông Nam Bộ.
Các chính sách đặc thù phát triển vùng Đông Nam Bộ.
Hội nghị cũng đã thảo luận báo cáo của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về đề xuất các cơ chế chính sách.
Triển khai dự án đường vành đai 4 tp Hcm, về tình hình triển khai dự án cao tốc tp Hcm Mộc Bài.
Báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải về giao thông kết nối vùng Đông Nam Bộ.
Tuyến đường vành đai 4 thành phố Hồ Chí Minh, cao tốc Chơn Thành Gia Nghĩa.
Lãnh đạo các bộ ngành đề xuất các ưu tiên giải pháp, giải pháp mang tính đột phá.
Các cơ chế chính sách đặc thù cần sớm thí điểm triển khai.
Khai thông và tranh thủ các nguồn lực phục vụ phát triển vùng.
Các vấn đề đặt ra trong công tác điều phối vùng khi quy hoạch được phê duyệt.
Công tác phối hợp nội vùng, liên vùng, phối hợp với các bộ ngành địa phương.
Để thực hiện quy hoạch với hiệu quả cao nhất.
Trong đó, lãnh đạo các bộ ngành địa phương thông tin về tình hình phát triển.
Hệ thống giao thông kết nối vùng Đông Nam Bộ, bao gồm hàng không, đường thủy, đường bộ, đường sắt.
Đề xuất một số cơ chế chính sách để phát triển hạ tầng.
Trong đó có các dự án vành đai 4 tp Hcm, các dự án đường bộ cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh Mộc Bài, Chơn Thành Gia Nghĩa.
Cùng với điểm lại một số kết quả nổi bật trong thực hiện nghị quyết số 24 của Bộ Chính trị.
Và hoạt động của hội đồng vùng một năm qua.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, quy hoạch của vùng đã đưa ra được quan điểm, tầm nhìn, mục tiêu phát triển trọng tâm, đột phá, phương án phát triển.
Giải pháp, chính sách ưu đãi, nguồn lực thực hiện quy hoạch thời gian tới.
Quy hoạch sẽ mở ra tầm nhìn và không gian phát triển mới, tạo động lực, giá trị mới.
Trong bức tranh tổng thể về phát triển kinh tế xã hội của vùng Đông Nam Bộ nói riêng.
Và của cả nước nói chung.
Theo Thủ tướng, khi cơ chế chính sách ưu tiên cộng hưởng với tiềm năng khác biệt.
Cơ hội nổi trội, lợi thế cạnh tranh của vùng thì vùng Đông Nam Bộ sẽ phát triển mạnh mẽ.
Cái thứ hai là đột phá. Cái thứ ba là tiên phong. Cái thứ tư là liên kết chặt chẽ. Và cái thứ năm là thực chất và hiệu quả.
Năm cái cụm từ khóa này đi đôi với nó là các cái cụm từ khóa về cơ chế chính sách là phải thông thoáng, phải đổi mới, phải hiện đại.
Cái thứ hai là hạ tầng chiến lược, bao gồm hạ tầng giao thông, hạ tầng y tế, hạ tầng giáo dục, hạ tầng văn hóa, hạ tầng xã hội.
Phải tiến nhanh lên hiện đại.
Và cái thứ ba là quản trị thì phải thông minh, phù hợp với xu thế phát triển mới.
Cùng với đó phải thúc đẩy đổi mới sáng tạo, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ, làm mới các động lực tăng trưởng truyền thống, đầu tư, xuất khẩu, tiêu dùng.
Và thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới, kinh tế số, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế chia sẻ, kinh tế tri thức.
Và đẩy mạnh đồng bộ.
Toàn diện hơn ba đột phá chiến lược, thể chế, hạ tầng, nhân lực.
Thủ tướng lưu ý cần huy động nguồn lực tổng thể, bao gồm nguồn lực trung ương, nguồn lực địa phương, nguồn lực xã hội, nguồn lực FDI, vốn hợp tác công tư, các cơ chế đổi mới, lấy đầu tư công dẫn dắt, kích hoạt đầu tư và mọi nguồn lực của xã hội.
Thủ tướng chỉ rõ các nhóm nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm mà trước hết là Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì, phối hợp với các cơ quan khẩn trương xây dựng kế hoạch thực hiện quy hoạch vùng.
Tập trung cơ cấu lại các ngành kinh tế theo hướng hiện đại, ưu tiên phát triển các ngành, lĩnh vực có thế mạnh, phát triển công nghiệp theo chiều sâu, phát triển nhanh các ngành dịch vụ có giá trị gia tăng cao, thế mạnh của vùng và trung tâm tài chính quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã giao nhiệm vụ cụ thể cho các phó thủ tướng, các bộ ngành địa phương thúc đẩy tiến độ các dự án hạ tầng chiến lược, bao gồm cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ, dự án cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Mộc Bài, dự án cao tốc Gia Nghĩa Đắk Nông, Chơn Thành Bình Phước, đường vành đai 4 Thành phố Hồ Chí Minh và yêu cầu cơ bản hoàn thành dự án sân bay Long Thành trong năm 2025, hoàn thành nhà ga T3 sân bay Tân Sơn Nhất vào dịp 30 tháng 4 năm 2025, đẩy nhanh tiến độ một số dự án cao tốc, nhất là tuyến.
Thành phố Hồ Chí Minh, Biên Hòa, Vũng Tàu, góp phần đưa vùng Đông Nam Bộ thành đồng Tổ quốc trong đấu tranh giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước, tiếp tục phát huy vai trò thành đồng Tổ quốc trong phát triển kinh tế xã hội thời kỳ mới. Thưa quý vị, chiều nay, Thủ tướng Phạm Minh.
vì vậy tỉnh tây ninh cần trú trọng tập trung thực hiện một trọng tâm hai tăng trưởng ba đẩy mạnh